Chỉ vì mâu thuẫn khi mượn xuồng qua sông, một đối tượng đã dùng dao chém hàng xóm bị thương tật.
Sau 13 năm lẩn trốn, đối tượng đã bị công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, đối tượng Lê Văn Đô, chú huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Có mâu thuẫn từ trước với một người trú cùng địa phương.
Ngày 9 tháng 12 năm 2008, khi Đô mượn xuồng nhà ông này để qua sông thì cả hai xảy ra mâu thuẫn.
Đô đã dùng dao chém vào tay người này gây thương tích mười một.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Lợi đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Lê Văn Đô vì hành vi cố ý gây thương tích.
Song đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau 13 năm lẩn trốn, lực lượng công an đã bắt giữ được Lê Văn Đô tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.